Trưa nay, một vụ cháy đã xảy ra ở thôn 12, xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Sau tiếng nổ lớn, ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn cửa hàng tạp hóa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu sáng cùng ngày, trên địa bàn thôn 12 xã Thống Nhất bị mất điện.
Sau đó bà Lê Thị Mỹ Dung, chủ cửa hàng tạp hóa Mỹ Dung, đóng cửa đi khỏi quán.
Đến khoảng 11 giờ trưa cùng ngày, người dân xung quanh cửa hàng tạp hóa nghe tiếng nổ lớn phát ra từ cửa hàng.
Ngay sau đó, ngọn lửa bốc cháy bao trùm toàn bộ cửa hàng.
Người dân địa phương đã ứng cứu và thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tại hiện trường chỉ còn một vài tấm tôn cũ, khung kệ bị cháy trơ trụi nằm dưới nền cửa hàng.
Toàn bộ hàng hóa và tài sản của bà Dung đã bị thiêu dụi.
Rất may thời điểm xảy ra cháy không có ai trong cửa hàng nên không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.